Vào tối ngày 29 tháng 11, tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391.
Và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng này không chấp hành và có hành vi dùng mũ bảo hiểm xe máy tấn công khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực.
Đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt. Qua kiểm tra xác định đối tượng có nồng độ cồn trong hơi thở ở mức cao nhất.
Mặc dù trên các phương tiện thông tin đại chúng trong thời gian qua đã liên tục thông tin.
Về việc xử lý cương quyết các tài xế sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Và trên thực tế thì lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La cũng đã ra quân thường xuyên và xử lý quyết liệt tình trạng này.
Tuy nhiên, nhiều tài xế vẫn ngó lơ rồi vi phạm. Khi bị xử lý thì lại biện hộ hàng loạt những lý do.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
21 giờ trên tuyến quốc lộ 6 đoạn qua thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Chưa đầy 15 phút ra quân.
Các ma men đã bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý.
Tài xế Lò Văn Toản đằng sau có vợ nhưng vẫn bất chấp uống rượu rồi lái xe.

Không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong xử lý vi phạm nồng độ cồn. Từ đầu năm đến nay, chỉ riêng chuyên đề này, Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã xử lý 725 trường hợp, phạt tiền gần 1,9 tỷ đồng.
Công an huyện cũng sẽ phối hợp với các cơ quan đơn vị đẩy mạnh công tác tuyên truyền, góp phần đẩy lùi vi phạm về tai nạn giao thông.
Đặc biệt việc kiểm tra xử lý không dừng lại mà vẫn sẽ phải tiếp tục thực hiện.
Điều này sẽ tạo nề nếp thói quen cho người tham gia giao thông.
Trên tinh thần đã uống rượu bia là không lái xe.
Từ đó cũng giúp người dân tuân thủ chấp hành luật an toàn giao thông một cách nghiêm túc hơn.
Thời điểm này đang là thời điểm cuối năm.
Hy vọng với các biện pháp vừa tăng cường xử lý nghiêm, vừa đẩy mạnh công tác tuyên truyền của lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La.
Sẽ giúp hạn chế tình trạng lái xe sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông để mọi người, mọi nhà được bình an, hạnh phúc.
Phá khóa, đột nhập vào nhà dân, trộm đi 10 lượng vàng 18 k và 24 k.
Nguyễn Vũ Hảo, 27 tuổi, trú tại huyện Trần Văn Thời, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, Hảo khai nhận trong quá trình về nhà tại Cà Mau chơi đã di chuyển trên các tuyến đường.
Theo dõi nhà nào khá giả và thường xuyên vắng nhà thì ra tay thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tài sản trộm được Hảo khai nhận đã đem bán lấy tiền tiêu xài.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã truy bắt nhanh đối tượng giết người cướp tài sản.
Khi đối tượng này đang chuẩn bị bỏ trốn khỏi đảo.
Vào khoảng 23 h 30 phút tối ngày 1 tháng 2, tối ngày 11 tháng 12, Công an thành phố Phú Quốc tiếp nhận tin báo về việc phát hiện một nam giới.
Có nhiều thương tích tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Nạn nhân được xác định là Lê Quốc Bảo, trú tại thành phố Phú Quốc, được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Công an tp Phú Quốc triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xác định đối tượng.
Nghi vấn tên là Lâm Hoàng Thường, quê quán thành phố Bạc Liêu, mới đến sinh sống trên địa bàn thành phố Phú Quốc khoảng 20 ngày.
Các tổ công tác đã triển khai lực lượng bao vây khống chế đối tượng khi đang lẩn trốn tại xã Hàm Ninh.
Chuẩn bị lên tàu bỏ trốn khỏi đảo Phú Quốc.
Vào ngày 3 tháng 12, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết liên quan đến vụ cướp tiệm vàng tại thị trấn Châu Thành.
Huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ số vàng.
Được các đối tượng cất giấu tại khu vực ấp Đầu Dòng B, xã Mỹ Chánh.
Huyện Châu Thành.
Như INTV đã đưa tin vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 11, tại một tiệm vàng ở thị trấn Châu Thành.
Xảy ra vụ việc hai đối tượng dùng súng để cướp tài sản.
Trong đêm, cơ quan công an đã bắt giữ Lại Thế Việt, 21 tuổi, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Khi đối tượng đang trốn ở Tiền Giang.
Đối tượng còn lại là Huỳnh Hải Quang, 37 tuổi, trú tại thành phố Trà Vinh, đang trên đường tháo chạy.
Bị tai nạn giao thông ở xã Bình Phú, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh và tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thu giữ hai khẩu súng, 75 viên đạn trì.
Một xe mô tô, nhiều đồ vật có liên quan và tập trung truy tìm số vàng bị cướp để trả lại cho bị hại.
Vào trưa ngày hai tháng mười hai, công an phát hiện một bịch ni lông màu đen bên trong có chứa nhiều trang sức bằng vàng.
Được cất giấu trong bụi cây gần con kênh thuộc ấp Đầu Dòng B.
Qua kiểm tra bước đầu, công an xác định số trang sức có trọng lượng hơn 80 chỉ vàng 18 carat.
Đồng thời lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, thông tin một loại kẹo không rõ nguồn gốc được bán.
Ở khu vực cổng trường học của nhiều tỉnh thành như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Nội.
Khiến cho nhiều học sinh tò mò mua ăn thử và có dấu hiệu ngộ độc nhẹ.
Sự việc này đã gây hoang mang trong dư luận và dấy lên những lo ngại từ việc mua bán.
Các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc ở nơi tập trung đông học sinh.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là gói kẹo được hai học sinh trường tiểu học Vĩnh Trại.
Thành phố Lạng Sơn sử dụng trước khi vào giờ học cách đây 2 tuần.
Ngay sau khi ăn một thời gian ngắn, các học sinh này đã xuất hiện dấu hiệu bất thường.
Về sức khỏe và được đưa vào phòng y tế.
Khi mà các em lên phòng y tế thì cô y tế cũng có hỏi các em cái thông tin là.
Em dùng cái quà vặt gì thì cũng tiện là các em có hai cái vỏ kẹo ở trong túi.
Thì nó cũng trùng hợp với lại cái thông tin mà nó đang nổ ở trên thị trường.
Công an thành phố Lạng Sơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Rà soát tất cả các cửa hàng bán đồ tạp hóa ở cổng.